Sáng nay 4 tháng 10, đoàn đại biểu lãnh đạo Thành ủy, Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Thành phố Hà Nội do đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy.
Trưởng đoàn đại biểu Quốc hội thành phố dẫn đầu cùng đại diện lãnh đạo tỉnh Ninh Bình.
Đã dâng hương dâng hoa lễ vật tại khu di tích lịch sử văn hóa quốc gia đặc biệt Cố đô Hoa Lư.
Xã Trường Yên, huyện Hoa Lư, tỉnh Ninh Bình, nhân kỷ niệm 1010 năm Thăng Long, Hà Nội.
Đoàn đã dâng hương, dâng hoa, lễ vật tại đền thờ vua Đinh Tiên Hoàng, vua Lê Đại Hành và nhà tưởng niệm vua Lý Thái Tổ.
Đây là hoạt động thiết thực nhân dịp kỷ niệm 1010 năm Thăng Long Hà Nội 1010-2020.
Bày tỏ lòng thành kính của Đảng bộ, chính quyền và nhân dân thành phố Hà Nội.
Tưởng nhớ các vị hoàng đế các triều đại Đinh, Tiền Lê, Lý.
Hoa Lư được biết đến là kinh đô đầu tiên của nhà nước phong kiến trung ương tập quyền ở Việt Nam.
Năm 1010, vua Lý Thái Tổ rời kinh đô từ Hoa Lư về Thăng Long, Hà Nội.
Hiện cố đô Hoa Lư còn lưu trữ nhiều di tích lịch sử qua nhiều thời đại kể trên.